Trao đổi với báo giới ngày hôm nay, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết.
Các nước phương Tây đang tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine và phạm vi vũ khí được cung cấp đang mở rộng.
Ông cảnh báo tất cả những điều này càng làm trầm trọng thêm cuộc xung đột và là điều không có lợi cho Ukraine.
Đề cập đến chuyến thăm Mỹ của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Người phát ngôn Peskov cho rằng điều này không mang kết quả tích cực và Nga cũng không thấy có cơ hội cho đàm phán hòa bình với Ukraine.
Trước đó cùng ngày, hãng tin Reuters đưa tin Tổng thống Zelensky đã thông báo trên tài khoản Twitter rằng.
Đang trên đường đến Mỹ để tăng cường khả năng phục hồi và phòng thủ của Ukraine.
Theo lịch trình thì ông Zelensky sẽ gặp Tổng thống Mỹ Joe Biden và có bài phát biểu trước Quốc hội Mỹ để đề nghị được viện trợ thêm vũ khí.
Trong khi đó, thì Mỹ cũng dự kiến thông qua việc chuyển giao hệ thống tên lửa.
Tiên tiến.
Patriot cho Ukraine như một phần trong gói viện trợ quân sự mới nhất có giá trị hàng tỷ đô la Mỹ cho.